Theo bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết vào tối ngày hôm nay có 355 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Và tổng số ca được điều trị khỏi trong ngày hôm nay là 10.667 ca.
Trong ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận 5.926 ca mắc mới, 39 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Và 5.887 ca ghi nhận trong nước. Thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 4.692 ca mắc.
Tính đến 19 h 30 phút ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 51.771 ca ghi nhận trong nước và 2.059 ca nhập cảnh.